Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình Nhân dân.
chương trình vì môi trường bền vững của chương trình nhân dân dân
chương trình vì môi trường bền vững của chương trình nhân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân
Những bụi cây, cỏ dại thì vẫn còn tồn tại hàng trăm hố tử thần nằm rải rác trên sườn núi. Đến nay, khi quặng đã khai thác hết, hầm hố không được san lấp, trở thành mồ chôn của hàng chục con trâu bò của người dân thôn Phia Khao. Trước đây thì các bên chỗ công ty người ta cũng có hứa là để hoàn thổ nhưng mà cũng rất rất lâu từ trước đến nay rồi.
Bây giờ cũng chỉ gọi là thỉnh thoảng người ta cũng rào qua vào những khu vực nào có thể hoàn thổ được người ta cũng hoàn thổ một số rồi.
Còn giờ hiện tại là cũng có mấy khu là cũng là khu vực điểm nóng đấy, nhưng mà đến giờ là từ hôm 28 tháng 2 vừa rồi là đi kiểm tra thực tế rồi nhưng mà đến giờ vẫn chưa được hoàn thổ.
Thế vừa rồi bà con nhân dân vẫn cứ có ý kiến kiến nghị.
Chẳng biết sau khai thác, người dân có giàu lên nhờ khoáng sản hay không, nhưng số lượng trâu bò gia súc chết ở đây cứ tăng theo mỗi năm.
Doanh nghiệp chậm trễ hoàn thổ khiến người dân lo sợ nguy hiểm cho người và đàn gia súc, và nhiều hộ gia đình phải tự làm những hàng rào tạm bợ để bảo vệ tài sản của mình.
Nếu như chưa san lấp được thì tiếp tục phải khắc phục rào chắn lại các cái mong đã khai thác và yêu cầu họ là bây giờ là muốn để cho nó an toàn ấy thì cái cột thì là phải làm cột bê tông.
Mình kéo dây thép gai thì nó an toàn hơn. Đến nay thì vẫn chưa thấy khắc phục cho nên là cái việc chăn nuôi của bà con là nó cũng rất nguy hiểm.
Từ năm 1985, nhiều bãi chăn thả của người dân được Tổng cục Địa chất cấp phép cho xí nghiệp kẽm chì Bản Thi khai thác khoáng sản.
Suốt từ đó đến nay, tình trạng trâu bò chết năm nào cũng xảy ra. Nhà chết nhiều thì từ 5 đến 7 con, nhà ít thì cũng mất từ 2 đến 3 con.
Con trâu là đầu cơ nghiệp, không có trâu bò.
Người dân chẳng biết lấy gì để cày cấy, chỉ có bức xúc cứ kéo dài năm này qua năm khác.
Trước thực trạng đó, doanh nghiệp đang được cấp phép khai thác là công ty kim loại màu Bắc Cạn cũng đã có phương án khắc phục.
Bằng cách trăng những hàng rào dây thép gai, đào hào rãnh để bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là biện pháp tình thế, không mấy hiệu quả.
Về ý kiến phản ánh của người dân thì công ty cũng đã nhận được, thì công ty cũng đã lên kiểm tra và cùng với người dân.
Thứ nhất là xác định.
Các cái vị trí mà dân phản ánh, cái gì mà phù hợp trong trước mắt thì công ty đã khắc phục.
San lấp một số cái hố giếng trong dạng ngắn thấp thì đã làm.
Còn một số cái vị trí thì liên quan đến ngăn trâu bò thì công ty đã cùng với thôn.
Một số hộ thì đã dùng máy xúc ngăn, dùng máy xúc đào hào ngăn thì đã được ghi vào biên bản và dân đã ghi nhận.
Còn một số các cái vị trí mà.
Rào, công ty đã rào bằng cột gỗ thì trong thời gian tới thì công ty sẽ thay bằng cột bê tông và rào lại chắc chắn bằng cột bê tông.
Khoảng 10 năm trước, Bắc Kạn cũng đã cấp phép nhiều mỏ khoáng sản cho công ty trách nhiệm hữu hạn khoáng sản và luyện kim Vạn Lợi.
nay là công ty cổ phần khoáng sản và gang thép Kim Sơn, trong đó tiêu biểu là mỏ sắt Sĩ Bình.
Sau nhiều năm khai thác, hàng trăm nghìn tấn quạng sắt đã được doanh nghiệp lấy đi.
Tuy nhiên, khi quặng sắt đã hết.
Việc hoàn thổ ở đây hết sức chậm trễ.
Đã hơn 6 năm trôi qua, diện tích gần 10 hectare khai thác quặng trước đây vẫn là những hố sâu và sỏi đá.
Người dân không thể canh tác được gì trong khu vực này.
Trước khi công ty mà chưa vào khai thác ấy, thì bà con trồng ngô và trồng các cây như là cây xoan. Thì công ty.
Sau khi khai thác trả lại mặt bằng.
Bà con cũng không được trồng được cái gì cả. Cũng đề nghị cấp trên thì xem cho các công.
Ty trước khai thác thì cũng hoàn thổ lại cái mặt bằng cho nó tương đối một tí để cho bà con thì sản xuất và chăn nuôi được tốt hơn. Qua hàng chục năm khai thác quặng thì nếu mà tính thống kê chi tiết thì chắc cũng phải vài trăm hố. Thống kê cụ thể thì họ lấp được thì sao?
Tiếp tục chây ý, không hoàn thổ, phục hồi môi trường đúng như quy định.
Thưa quý vị, công tác hoàn thổ sau khai thác khoáng sản không được doanh nghiệp thực hiện.
Như tại Bắc Kạn đã là một vấn đề lớn chưa được giải quyết.
Thì tại xã Đức Long, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Hoạt động khai thác cũng đã gây nên rất nhiều những nỗi lo cho nhân dân.
Riêng tại thôn Cao Thắng, xã Đức Long, hàng ngày người dân ra vào thôn.
Còn phải đi qua con đường độc đạo, qua một mỏ đá hết sức nguy hiểm.
Ẩn họa tai nạn đã rơi bất cứ lúc nào.
Đây là con đường dẫn vào thôn Cao Thắng, xã Đức Long, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Phía dưới là đường đi, phía trên là những tảng đá lởm chởm.
Nhiều tảng đã nứt toác và có thể rơi xuống bất cứ lúc nào.
Dù biết là rất nguy hiểm nhưng không còn con đường nào khác nên buộc người dân vẫn phải đi qua đây.
Mỗi một lần ấy họ khai thác, họ bắt bắn mìn ấy anh, thì bọn em đi qua ấy thì là có hôm ấy thì là mìn họ bắn mìn ấy là đá.
Rơi là nhả ra đường ấy là bọn em hãi lắm, đi qua cảm giác là.
Hại đấy. Đá thì nói chung là nhiều lúc là nó bay, nó có đang bay vượt cả hai nhà, qua hai nhà của tôi đây. Trong cái cuộc sống thì dân và bà con đi lại thì nhiều lúc nó rất là ái ngại. Quan trọng nhất là cái học sinh. Nhiều cái trường hợp thì ái ngại nhất là nhiều trường hợp là đá tự rơi xuống.
Không những vậy, khi vượt qua đoạn đường men theo mỏ đá của công ty An Thành Long.
người dân còn phải nhập vào con đường nối ra trục đường 477.
Con đường này cách đây không lâu cũng bị xuống cấp nghiêm trọng.
Do các phương tiện chở vật liệu xây dựng của hai mỏ đá khác.
Là Quang Minh và Hùng Vương ở gần đó.
Chúng tôi cũng đã nhiều lần, năm nào thì cũng có.

Các cái doanh nghiệp này là một là thực hiện đúng cái có cái quy định đã.
Trong cái ký kết, trong cái biên bản.
Một là về lượng mìn nổ phải đúng quy định.
Hai nữa là xe chở là không được quá tải và không được là chở đầy.
Ba nữa là đi với cái tốc độ là đảm bảo.
Hiện tại, xã Đức Long cũng đã tính đến việc xin chủ trương.
Là một con đường riêng cho các mỏ đá hoạt động.
Tuy nhiên, việc này đến giờ vẫn chưa được thực hiện.
điều này đồng ý với các doanh nghiệp này
Việc hàng ngày, hàng giờ.
Người dân tại nơi này vẫn phải đối mặt với hiểm nguy.
Mỗi khi đi ngang qua mỏ đá.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm.
Về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch.
Và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình.
Vì môi trường bền vững.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày mùng 5 tháng 6 hàng năm là ngày môi trường thế giới.
Và năm nay, chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới.
Là ô nhiễm không khí.
Vì vậy mà vừa qua tại Hà Nội.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã phối hợp với Trung tâm Sống và Học tập.
Vì môi trường và cộng đồng.
Cùng Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Tổ chức ngày hội Không khí sạch Hà Nội xanh.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực của Hà Nội.
Kỷ niệm Ngày Môi trường Thế giới.
Và hưởng ứng tháng hành động vì môi trường.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Với thông điệp đi tìm bầu trời xanh.
Ngập tràn không khí sạch.
Ban tổ chức hy vọng thông qua các hoạt động.
Của sự kiện sẽ góp phần thúc đẩy.
Lối sống lành mạnh, giúp người dân thủ đô.
Có thêm nhiều trải nghiệm mới lạ.
Những kiến thức hữu ích về ô nhiễm không khí.
Thay đổi thói quen, góp phần bảo vệ môi trường.
Và giữ gìn sức khỏe của chính bản thân.
Cũng như gia đình và cộng đồng.
Hiện nay thì với cái tốc độ mà phát triển kinh tế.
Đang rất là nhanh chóng.
Nó kéo theo những cái hệ lụy về môi trường.
Và trong đó thì không khí không nằm ngoài.
Ngoại lệ đó.
Và chúng ta có thể thấy rằng là cái diễn biến về chất lượng không khí.
Của thành phố Hà Nội nó cũng đang rất là phức tạp.
Những cái ô nhiễm về không khí cũng đã dẫn đến.
Ảnh hưởng đến sức khỏe cho tất cả những con người.
Không phân biệt giới tính và tuổi tác.
Và đặc biệt là trẻ em và người già.
Đó là những căn bệnh dẫn đến hô hấp.
Và những cái căn bệnh khác mà thậm chí có thể dẫn đến.
Căn bệnh như là ung thư.
Chủ đề là đi tìm bầu trời xanh ngập tràn không khí.
Chúng tôi rất là mong muốn là có một sự chung tay.
Của tất cả các thành phần của các tổ chức quốc tế.
Để làm sao đó chúng ta có thể hợp lực lại.
Huy động tất cả các nguồn lực.
Và tìm ra những cái giải pháp hiệu quả nhất.
Mục đích đầu tiên đó là mang lại một bầu trời xanh.
Cho thành phố Hà Nội.
Mang lại một cái sức khỏe rất an lành cho người dân.
Ở Hà Nội, không khí đang ngày càng ô nhiễm hơn.
Do tác động của giao thông, của đô thị hóa.
Nhưng chúng tôi biết là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng như các tổ chức quốc tế và người dân.
Đã và đang chung tay góp sức để không khí thủ đô ngày một tốt hơn.
Và tôi tin cuộc chiến ấy sẽ thành công.
Tại ngày hội, người dân có thể tìm hiểu.
Các sản phẩm Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Như năng lượng bền vững, xe đạp thông minh.
Mua các loại hàng hóa thân thiện với môi trường.
Đơn cử như sản phẩm thay thế nhựa.
Làm từ tre hay giấy.
Sản phẩm tẩy rửa và mỹ phẩm tự nhiên.
Cũng như từ thuốc nam.
Khẩu trang chống bụi mịn.
Tham gia các trò chơi tìm hiểu về ô nhiễm môi trường.
Tại Góc Giáo dục, chuyện gì đang xảy ra?
Trải nghiệm và cùng lan tỏa.
Các thử thách sống xanh.
Với rất nhiều hoạt động như đổi giấy vụn.
Vỏ chai nhựa, vỏ hộp sữa.
Rác điện tử làm đồ tái chế.
Ngoài ra, vì được tổ chức.
Vào ngày quốc tế thiếu nhi.
Ban tổ chức cũng mong muốn các bậc phụ huynh.
Sẽ đặc biệt quan tâm đến việc bảo vệ con em mình.
Khỏi những tác động xấu của ô nhiễm môi trường.
Giúp các em được hít thở.
Bầu không khí trong lành hơn.
Em đã tham quan các cái gian hàng.
Và cũng như là em đang làm.
Tình nguyện viên cho chương trình này.
Em thấy rất là vui.
Em còn đọc được thêm các cái thông tin về ô nhiễm không khí.
Mà em chưa được biết.
Và chính vì thế em cảm thấy rất là.
Thích ạ, bởi vì em rất là thích.
Tìm thêm các cái mới.
Và học để cho nó bồi dưỡng kiến thức cho bản thân.
Cùng với việc tổ chức ngày hội không khí sạch.
Hà Nội Xanh, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Cũng đã phối hợp với các đơn vị.
Triển khai nhiều chương trình hoạt động.
Kỷ niệm Ngày Môi trường Thế giới.
Và hưởng ứng tháng hành động vì môi trường năm nay.
Như lắp đặt thêm các trạm cảm biến.
Quan trắc chất lượng không khí trên địa bàn thành phố.
Thực hiện thí điểm chương trình thu gom.
Phân loại, tái chế vỏ hộp sữa giấy.
Tại các trường học.
Xây dựng mô hình sân chơi tái chế.
Sử dụng năng lượng tái tạo.
Giảm phát thải khí carbon.
Quý vị thân.